Tiếp tục là thông tin đến từ Yên Bái.
Sau khi nhận được điện báo của công an tỉnh Lào Cai về một đối tượng trộm cắp chiếc ô tô.
Mang nhãn hiệu CRV màu đen không có biển kiểm soát đang trên đường tẩu thoát theo hướng Lào Cai Yên Bái.
Công an tỉnh Yên Bái đã triển khai lực lượng và nhanh chóng bắt giữ đối tượng là thủ phạm trộm cắp xe ô tô.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai là Lê Hữu Chiến, trú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Trước đó phát hiện chiếc xe ô tô để ở khu vực không có người trông giữ tại thành phố Lào Cai.
Chiến đã trộm cắp rồi sau đó điều khiển xe ô tô từ thành phố ra quốc lộ 70 đi Yên Bái.
Thì bị lực lượng chức năng công an tỉnh Lào Cai phát hiện truy đuổi.
Sau khi điều khiển xe chạy với tốc độ rất cao và manh động vượt qua hai chốt chặn của lực lượng chức năng huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng đã bị công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Lê Hữu Chiến là đối tượng đã có tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản.
Hiện công an huyện Lục Yên đã bàn giao đối tượng và tang vật cho công an tỉnh Lào Cai để điều tra xử lý.